Công an huyện Kromana của tỉnh Đắk Lắc đã điều tra làm rõ và khởi tố một người phụ nữ.
Vì mâu thuẫn với chồng cũ mà lên mạng YouTube học cách gai bẫy chồng.
Rồi đặt mua ma túy về bỏ vào cốp xe máy để báo cho công an.
Đồng thời khởi tố thêm hai đối tượng có liên quan.
Trước đó, công an thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna nhận được tin báo từ điện thoại.
Của một phụ nữ về việc có một người đàn ông điều khiển xe máy.
Biển kiểm soát 47P 4613 đang đi giao ma túy.
Ngay lập tức công an thị trấn Buôn Chấp đã tổ chức đón lõng vây bắt.
Đó là Đỗ Văn Ý, 42 tuổi, trú tại thị trấn Buôn Chấp, khám xét trong cốp xe máy của Ý.
Tổ công tác đã thu giữ hai gói ma túy đá, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng chất ma túy.
Và chuyển giao cho công an huyện Kromana để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, Đỗ Văn Ý khẳng định số ma túy trên không phải của mình và không biết ai để vào đó.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định Trần Thị Thúy là vợ cũ của Đỗ Văn Ý.
Chính là thủ phạm gây ra toàn bộ vụ việc trên.
Theo lời khai của Thúy, giữa hai người đã ly hôn nhưng vẫn xảy ra mâu thuẫn.
Nên Thúy đã nghĩ cách mua ma túy về bỏ vào cốp xe máy của chồng rồi báo công an để trả thù.
Hiện công an huyện Kromana đã khởi tố Trần Thị Thúy về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và đang củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi vu khống.
Ngoài ra, công an huyện Kromana đã khởi tố thêm hai đối tượng bán ma túy cho Thúy.
Cùng chú tại huyện Krong Anna về tội mua bán trái phép chất ma túy.